Khi người dân đang đến giao dịch tại ngân hàng thì một nam thanh niên mặc áo khoác đen.
Đeo khẩu trang đi vào khu vực quầy giao dịch, giơ súng bắn một phát chỉ thiên.
Để uy hiếp các nhân viên có mặt tại hiện trường và xông vào quầy lấy đi khoảng 600 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền, đối tượng nhanh chóng tẩu thoát về hướng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện lực lượng công an đang điều tra và truy bắt nghi phạm.
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến 33 người tử vong xảy ra.
Tại quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An.
Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Sau khi có kết quả điều tra sẽ tiến hành xử lý, khởi tố trách nhiệm người có liên quan.
Được biết, quán karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân.
Trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm chủ.
Có đầy đủ pháp lý và hoạt động kinh doanh từ năm 2016.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương, nguyên nhân ban đầu xảy ra cháy là do chập điện.
Công an tỉnh đang trưng cầu giám định, phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ vấn đề điều kiện phòng cháy chữa cháy của cơ sở kinh doanh này.
Khoảng 13 h 15 phút chiều nay, hỏa hoạn xảy ra tại quán Beer Club Cool Lounge số 70.
Đường Hồ Ngọc Lân, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Khói bốc cao hàng chục mét, nghi ngút cả một đoạn đường.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an phường Kinh Bắc, công an thành phố Bắc Ninh.
Đến hiện trường khẩn trương chữa cháy, phân luồng giao thông.
Vật liệu cháy chủ yếu là bàn ghế, xốp mút nên lửa bén nhanh, khói dày đặc.
Khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Sau khoảng 30 phút thì đám cháy được khống chế.
Theo cơ quan công an, quán Beer Club xảy ra hỏa hoạn đã dừng hoạt động cách đây 2 tháng.
Bước đầu không ghi nhận thương vong về người.
Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước khiến hai người bị thương và giao thông kẹt cứng hàng trăm mét.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe khách biển kiểm soát 48B 00474 00447 chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường DT 741 đến đoạn đổ dốc Tà Bế thuộc khu phố Tân Trà thì bất ngờ đâm thẳng.
Vào đuôi xe 7 chỗ đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Rồi lại tiếp tục lao sang làn đường bên phải và chạm với xe tải lưu thông cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến hai người ngồi trên xe ô tô 7 chỗ bị thương và ba phương tiện hư hỏng.
Vụ tai nạn cũng khiến giao thông qua khu vực đường DT 741 kẹt cứng kéo dài hàng trăm mét.
Bộ Y tế vừa đưa ra thông điệp phòng chống dịch mới gồm khẩu trang, khử khuẩn và vaccine.
Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Vẫn ghi nhận số ca mắc và sự xuất hiện của nhiều biến chủng.
Về khẩu trang, Bộ Y tế khuyến khích đeo khẩu trang khi đến nơi công cộng.
Bắt buộc đeo khẩu trang đối với người có biểu hiện bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Người mắc hoặc nghi ngờ mắc COVID-19, các đối tượng trừ trẻ em dưới 5 tuổi khi đến nơi công cộng.
Thuộc khu vực được công bố cấp độ dịch ở mức độ 3 hoặc mức độ 4.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát khuẩn tay nhanh.
Vệ sinh cá nhân sạch sẽ, vệ sinh môi trường nơi ở, nơi làm việc, học tập.
Thực hiện tiêm phòng vaccine covid mười chín đầy đủ và đúng lịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.